Tù. Hoàng Đình Quyết, nguyên Phó Giám đốc VNCP chi nhánh Sài Gòn, 19 năm tù giam. Thưa quý vị, thường xuyên xảy ra mâu thuẫn vì nghi ngờ vợ mình ngoại tình.
Lê Xuân Bảy, 47 tuổi, hộ khẩu thường trú tại tỉnh Thanh Hóa, tạm trú tại khu phố Hòa Lân 1, phường Thuận Giao, thị xã Thuận An, đã dùng kéo đâm chết vợ mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can Lê Xuân Bảy vì hành vi giết người.
Theo điều tra của cơ quan công an, vào khoảng từ tháng 5 năm 2016, Lê Xuân Bảy phát hiện vợ mình là chị Lê Thị Tý.
Thường xuyên gọi điện nhắn tin với người đàn ông lạ nên hai vợ chồng thường xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 7 tháng 1 năm 2017, Lê Xuân Bảy tiếp tục thấy chị Tý nói chuyện điện thoại với người đàn ông khác.
Nên bực tức, Lê Xuân Bảy dùng một chiếc kéo đâm nhiều nhát vào người vợ của mình cho đến chết.
Ngay sau khi gây án, Lê Xuân Bảy đến cơ quan công an đầu thú, thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Còn tại Sơn La, công an huyện Phù Yên đã bắt giữ được đối tượng Hà Văn Khánh, trú.
Khối 2 thị trấn Phù Yên, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La về hành vi giết người.
Vụ việc xảy ra vào tối ngày 19 tháng 1, Đinh Văn Quyết, chú tệ bản Nà Xá 2, xã Quang Huy.
Bị đối tượng Hà Văn Khánh trú tại khối 14 thị trấn Phù Yên đánh trọng thương.
Sau khi gây án, đối tượng Hà Văn Khánh đã bỏ trốn khỏi địa bàn.
Đến sáng qua, Công an huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La đã bắt giữ được đối tượng Khánh khi đang lẩn trốn tại tỉnh Yên Bái.
Tại cơ quan công an, Khánh khai nhận do mâu thuẫn khi uống rượu giữa hai nhóm thanh niên đã xảy ra xô xát đánh nhau.
Hà Văn Khánh đã cầm một thanh sắt đánh vào đầu anh Đinh Văn Quyết.
Khiến anh Quyết bị chấn thương sọ não phải đi cấp cứu tại bệnh viện.
Hiện công an huyện Phù Yên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can Hà Văn Khánh về tội giết người để tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị, để có tiền sử dụng ma túy, hai anh em ruột là Trần Bá Hoàng và Trần Bá Lực.
Chú tại xã Hàm Cường, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận đã gây ra một vụ cướp táo tợn.
Và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận bắt giữ.
Hai đối tượng này đã sử dụng kiếm tự tạo, gậy ba khúc gây ra vụ cướp táo tợn vào lúc 22 h ngày 12 tháng 1.
Trên quốc lộ 1A, đoạn qua xã Hàm Mỹ, huyện Hàm Thuận Nam.
Nạn nhân là Huỳnh Nhật Hoàng, trú tại huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa cho biết.
Vào thời điểm trên, anh bị hai thanh niên dùng roi điện chích vào cổ, cầm hung khí truy đuổi và cướp xe máy.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Công an huyện Hàm Thuận Nam đã khẩn trương điều tra xác minh.
Xác định đối tượng và tiến hành bắt khẩn cấp hai đối tượng cướp xe máy táo tợn trên.
Công an huyện Hàm Thuận Nam cũng tiến hành bắt khẩn cấp Lê Hoài Thanh, chú tại xã Hàm Cường.
Là đối tượng tiêu thụ xe máy mà hai đối tượng Hoàng và Lực cướp của anh Huỳnh Nhật Hoàng. Thưa quý vị, nếu có một số lượng lớn tài sản có giá trị trong nhà thì quý vị và các bạn sẽ cất ở đâu ạ? Và tôi dám
công an huyện hàm thuận nam cũng tiến hành bắt khẩn cấp lê hoài thanh chú thệ xã hàm cường

Đây là vụ trộm thứ hai. Đối tượng là người làm thuê cho một gia đình tại xã Vân Nội, huyện Đông Anh.
Nên nắm rất rõ quy luật đi lại cũng như vị trí cất giữ tài sản của gia đình này.

Năm đi về quê ở các cái quê xa thì sẽ khóa cửa, đóng cửa về quê, thì đề nghị nhân dân là chú ý liên quan đến cổng cửa và nhất là đối với các cái cửa có ban công.
Thì cần cài và cũng như là chốt cẩn thận. Một trong những cái đối tượng thường xuyên leo trèo và cũng như là đột nhập từ tum.
Cũng như là cửa ban công để đột nhập vào nhà thực hiện các hành vi gây án.
Hiện nay đang là tháng củ mật và hai vụ việc trộm két sắt vừa rồi là lời cảnh báo về tình trạng trộm cắp tài sản cuối năm.
Khuyến cáo người dân nên đề cao cảnh giác, có những biện pháp bảo vệ tài sản trong những dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Vào lúc 2 giờ sáng nay tại km 1037 thuộc tổ dân phố 4 thị trấn Châu Ổ, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông làm ba thanh niên đi trên xe máy thương vong.
Ba nạn nhân được xác định là anh Lê Văn Minh điều khiển theo hướng Nam Bắc, chở sau là Nguyễn Văn Minh và Nguyễn Xuân Tiến.
Đều trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Qua điều tra bước đầu, ba thanh niên này ngồi cùng trên một mô tô vượt 1.200 km từ thành phố Hồ Chí Minh về tỉnh Thừa Thiên Huế để chơi Tết.
Khi đến đoạn đường trên thì khả năng buồn ngủ không làm chủ được tay lái va vào cống thoát nước bên lề đường dẫn đến tự ngã.
Anh Lê Văn Minh tử vong ngay sau đó.
Bản tin tiếp tục với thông tin về việc bắt giữ các đối tượng mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vào tối ngày 23 tháng 1, Công an huyện Phú Yên, tỉnh Sơn La đã phát hiện.
Và bắt quả tang hai đối tượng là Phạm Bá Bình, trú tại thị trấn Hát Lót, huyện Mai Sơn.
Và Hà Thị Thuận, chú tại huyện Phú Yên, đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 17,47 gram heroin, một xe máy, một điện thoại di động.
Tại cơ quan công an, đối tượng Phạm Bá Bình thừa nhận câu kết với Hà Thị Thuận.
Để mua bán ma túy từ Mộc Châu sang Phú Yên, bán cho các đối tượng nghiện ma túy trên địa bàn huyện Phú Yên, tỉnh Sơn La.
Tại Lâm Đồng, Công an huyện Đức Trọng đã tiến hành kiểm tra hành chính căn nhà của gia đình bà Nguyễn Thị Dung.
Và Hoàng Thị Thùy Dung tại tổ 20 thị trấn Liên Nghĩa đã phát hiện thu giữ nhiều gói ni lông.
Chứa chất dạng tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá, một cân tiểu ly.
Hai đối tượng khai nhận chất dạng tinh thể là ma túy đá được mua từ nơi khác về chia thành từng gói nhỏ.
Bán cho các con nghiện trên địa bàn để kiếm lời.
Công an tỉnh Gia Lai vừa bàn giao hai đối tượng gồm Nguyễn Hồng Tiến và Đào Đức Năm.
Cùng các tăng vật liên quan cho công an thành phố Pleiku để tiếp tục điều tra hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào chiều ngày 21 tháng 1, trên đường Trường Trinh, thành phố Pleiku, tổ tuần tra phát hiện trong cốp xe của hai đối tượng.
Có một cây gậy sắt, ví da của Năm có chứa 3 gói heroin vừa mua của một đối tượng không rõ lai lịch.
Trên địa bàn thành phố Pleiku để sử dụng.
Tiếp sau đây là thông tin truy nã tội phạm do Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp. Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, liên quan đến tội phạm lạm dụng tín nhiệm.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho bộ công an

Bắc Giang, cao 1m59, da trắng, lông mày.

Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn. Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện. Phần cuối của bản tin sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết.
Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 24 tháng 1.
Thưa quý vị, khu vực phía Tây Bắc Bộ, khối không khí lạnh lục địa lại tiếp tục chi phối toàn vùng.
Khiến cho tiết trời duy trì trạng thái khô ráo.
Về đêm và sáng thì trời rét sâu hơn, đến trưa chiều hưởng nắng nhẹ.
Nền nhiệt độ trong 3 ngày tới đạt ở mức là 13 đến 26.
Độ. Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh tăng cường yếu và lệch đông.
Nên trong ngày mai các tỉnh thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ nhiều mây hơn.
Nhưng mưa lại xảy ra không nhiều, nên nhiệt độ giảm nhẹ khi nhiệt độ cao nhất cũng chỉ đạt ở ngưỡng là 22 độ.
Đến ngày 26 và ngày 27, thời tiết toàn vùng lại khô ráo trở lại.
Thậm chí trưa chiều còn có hửng nắng.
Với nhiệt độ sẽ tăng từ khoảng 1 cho đến 2 độ so với thời điểm trước đó.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, ngày 25 và ngày 26 nhiều mây.
Phía Bắc có mưa nhỏ vài nơi, phía Nam sẽ có mưa, có nơi mưa vừa đến mưa to và rông.
Gió bắc đến tây bắc cấp 2, cấp 3.
Đến ngày 27 trời giảm mây, mưa chỉ xuất hiện ở diện giải rác.
Trưa chiều hưởng nắng với nhiệt độ là 15 hai mươi năm độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, 2 ngày tới tại đây cũng có mưa rông.
và có nơi xảy ra mưa to đến rất to.
Vì vậy người dân cần đề phòng với rông sét và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ là 21 ba mươi độ.
Sang đến ngày 27 thì mưa giảm dần, thời tiết sẽ quay trở lại trạng thái ổn định.
Khu vực Tây Nguyên sẽ nhiều mây hơn về đêm và sáng.
Tuy nhiên mưa xảy ra không nhiều, chỉ lác đác cục bộ ở một vài nơi.
Do ảnh hưởng của điều kiện địa hình nên tại vùng cao nguyên.
Thời tiết khá mát mẻ, ban ngày thì trời có nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ là 17 đến 28 độ.
Đang trong giai đoạn mùa khô nên thời tiết tại các tỉnh thành Nam Bộ.
Có trạng thái khá ổn định.
Trong những ngày tới, thời tiết khu vực này không mưa.
Ngày nắng nhiều với nhiệt độ là 22 ba mươi ba độ.
Thời tiết nhìn chung là khá thuận lợi cho các hoạt động chào đón năm mới của người dân phương Nam. Bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm.
Theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.